Ngày 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm 3 bị cáo về tội chiếm đoạt chất ma túy.
theo Điều 252 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trong đó, 3 bị cáo được đưa ra xét xử, có 2 bị cáo nguyên là cán bộ công an tỉnh Sơn La.
Theo đó, trong vụ án này có hai bị cáo nguyên là cán bộ công an tỉnh Sơn La gồm Nguyễn Văn Thường.
Chú tại thôn Giềng, xã Đạo Tú, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc và Nguyễn Tùng Lâm, chú tại tiểu khu 3, thị trấn Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Ngoài ra còn có một bị cáo khác là Phạm Tuân, trú tại thôn Cẩm Trạch, xã Đạo Tú, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội, đồng ý với truy tố và luận tội của cáo trạng.
Căn cứ theo quy định tại khoản 4, điều 252 Bộ luật hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo phạm tội chiếm đoạt chất ma túy.
Mức hình phạt cho các đối tượng Nguyễn Văn Thường 20 năm tù giam, Nguyễn Tùng Lâm 20 năm tù giam và Phạm Tuân 18 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, gia đình các bị cáo đã bồi thường cho Cục Thi hành án dân sự số tiền gần 15 triệu đồng.